Đến chiều ngày 4 tháng 11, mực nước trên các sông tại Thừa Thiên Huế đã đạt trên dưới báo động 1 do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 12.
Trong 2 ngày qua, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có mưa lớn trên diện rộng với lưu lượng phổ biến từ 400 đến 600 mm, có nơi trên 700 mm.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ lớn trên các sông và ngập lụt vùng thấp trũng.
Nhằm bảo đảm an toàn cho công trình và vùng hạ du, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát lệnh vận hành yêu cầu công ty cổ phần Thủy điện Bình Điền đưa mực nước hồ Thủy điện Bình Điền trên thượng nguồn sông Hương về mực nước đón lũ thấp nhất 74,5 m.
Theo đó, Hồ Thủy điện Bình Điền sẽ điều tiết về hạ du với lượng xả tăng dần, tránh đột biến, khoảng từ 120 đến 300 mét khối trên một giây, trong đó ưu tiên phát tối đa qua các tổ máy.
Thời gian bắt đầu điều tiết lúc 14 giờ ngày 4 tháng 11. Trước đó, mực nước hồ Thủy điện Bình Điền lúc 6 giờ cùng ngày là 76,23 m, cao hơn mực nước đón lũ thấp nhất được quy định trong quy trình vận hành liên hồ chứa lưu vực sông Hương là 1,.